Đoàn công tác của Bộ Y tế do Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên làm trưởng đoàn đã kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona tại tỉnh Lạng Sơn.
Đoàn công tác đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch tại thực địa ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng, cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị và phòng khám đa khoa khu vực Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Đoàn công tác kiểm tra về quy trình giải quyết thủ tục xuất nhập cảnh và quy trình kiểm tra y tế đối với hành khách xuất nhập cảnh, điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị, nhất là trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch.